Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình sáng nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau đây.
Động địa cầu, ngày 10 tháng 10 năm 1954, năm cửa ô rộng mở trong cờ hoa và biểu ngữ đón chào đoàn quân tiến về Hà Nội, chính thức vào tiếp quản thủ đô.
Hà Nội hoàn toàn được giải phóng.
Ngày tháng lịch sử đó đã trở thành những ký ức không thể nào quên của những người chiến sĩ từng tham gia chiến đấu bảo vệ giải phóng thủ đô.
Được vinh dự là một trong những người chiến sĩ đầu tiên từ chiến khu trở về làm nhiệm vụ tiếp quản thủ đô vào tháng 10 năm 1975.
Những năm tháng hào hùng 65 năm trước vẫn vẹn nguyên trong ký ức của Đại tá Nguyễn Huy Du.
5 giờ sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, vừa hết giới nghiêm, Hà Nội như bừng tỉnh sau những đêm dài gian khổ chiến đấu chống kẻ thù xâm lược.
Nhà nào cũng như thức dậy sớm hơn để tận hưởng niềm vui của ngày mới, ngày hòa bình.
Phố phường Hà Nội rực rỡ cờ hoa và khẩu hiệu.
Nhân dân Hà Nội quần áo chỉnh tề, từng đoàn người đổ ra các hẻ phố, các con đường được thông báo trước sẽ có bộ đội đi qua để chào đón từng đoàn quân tiến sâu vào nội thành qua các cửa ô.
Chúng tôi được lệnh là về tiếp quản Rô. Thì có thể riêng tôi cũng như bạn bè đồng chí mừng lắm, mừng lắm vì thế về gặp lại đồng bào Rô và gặp lại gia đình.
Còn trong hồi ức của Đại tá Vũ Kiểm, ông nhớ mãi buổi lễ trao cờ lịch sử tại sân Đoan Môn, Hoàng thành Thăng Long, lễ trao cờ lịch sử đầu tiên trong ngày Hà Nội được giải phóng.
Những đơn vị quân đội tham gia tiếp quản thủ đô và hàng vạn đồng bào kính cẩn nhìn lên lá cờ Tổ quốc tung bay và cùng chứng kiến thời khắc Hà Nội chính thức đón nhận cuộc sống thanh bình trở lại sau 9 năm kháng chiến gian khổ.
Trong mồm hát mầm nhỏm nhưng mà mắt thì cứ lệ trào, nó trào dâng thế này, nó cảm động quá và rất là sung sướng.
Sau khi hát xong rồi thấy rằng ôi giời ơi, thủ đô mình 9 năm trời bây giờ được nhìn.
Dưới cái lá cờ Tổ quốc của mình rất là phấn khởi và cảm động.
Năm năm đã đi qua, nhưng khí thế hào hùng của ngày giải phóng thủ đô đã trở thành dấu son trói lọi trong hành trình đấu tranh bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất đất nước.
Và dấu son ấy sẽ đọng lại mãi trong ký ức của mỗi người dân nơi đây, nhắc nhở những thế hệ công dân của thủ đô Hà Nội.
Ghi nhớ công ơn những người chiến sĩ đã chiến đấu vì sự toàn vẹn của thủ đô Hà Nội, thủ đô anh hùng, thủ đô hòa bình.
Năm năm sau khi được giải phóng, thành phố Hà Nội đã có sự phát triển vượt bậc ở mọi mặt.
Một trong những thành tiệu Hà Nội đạt được trong những năm gần đây.
Không thể không kể đến việc chính quyền thành phố đã nỗ lực xây dựng thành phố thông minh để đem lại những dịch vụ có chất lượng tốt nhất cho người dân.
Tổ dân phố Hoàng 18, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm giờ có tên gọi khác là tổ dân phố điện tử.
Người dân trong tổ dân phố này cùng nhau đóng góp mua máy tính, mua scan.
Để đăng ký các dịch vụ công trực tuyến.
Thì phải lên phường rất mất thời gian. Thế có khi đi có khi từ sáng đến trưa xong rồi lại đến chiều mới có khi lấy hoặc là hôm sau mới lấy được. Nhưng bây giờ thì rất là nhanh, chỉ có cần một tí buổi sáng thôi, ra đây xong rồi chiều đến là lấy thôi, rất là tiện lợi. Hiện tại, hầu hết các phường xã trên địa bàn thành phố đã ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực dịch vụ công ở mức độ 3 và 4.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực y tế, giáo dục, đăng ký thủ tục kinh doanh.
Nhờ vậy đã tiết kiệm được rất nhiều chi phí tiền bạc, thời gian cho người dân và doanh nghiệp.
Cái tỷ lệ giải quyết giao dịch thủ tục hành chính của người dân qua mạng tại nhà.
Đã thể hiện cái việc là người dân đã quan tâm đến cái việc cải cách thủ tục hành chính của cơ quan nhà nước.
Mới đây tại huyện Đông Anh, để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố Hà Nội đã khởi công xây dựng dự án đầu tiên.
Dự kiến dự án có tổng diện tích 272 hectare được chia làm 5 giai đoạn kết nối chặt chẽ với nhau.
Tại đây, thành phố sẽ áp dụng hàng loạt các công nghệ của tương lai vào thực tế.
Như quản trị năng lượng thông minh, giao thông thông minh, học tập thông minh, đời sống thông minh và kinh tế thông minh.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống người dân và giải quyết những vấn đề tồn tại của quá trình đô thị hóa như ô nhiễm, tắc đường.
Quan điểm hiện nay của chúng tôi là phát triển hình mẫu đô thị phù hợp với địa phương.
Cụ thể dự án này là phù hợp với Việt Nam và người dân Việt Nam, cho nên dự án lần này thì không copy một hình mẫu nào cả.
Và trong bối cảnh của công nghệ 4.0 thì sẽ áp dụng công nghệ đổi mới nhất.
Đem lại một mô hình thành phố thông minh phù hợp nhất với người Việt Nam.
Ngay sau cái lễ động thổ hôm nay thì thành phố sẽ tiếp tục cùng với Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Để sớm bàn giao đất.
Giai đoạn 1 cho nhà đầu tư để bắt ngay vào cái việc thi công của dự án này.
Lấy người dân làm trung tâm luôn là quan điểm nhất quán của chính quyền thành phố Hà Nội.
Hòa cùng xu thế chung của thế giới với một lộ trình rõ ràng, những bước đi thận trọng.
Thành phố Hà Nội phấn đấu là địa phương đi đầu cả nước trong xây dựng thành phố thông minh.
Tự tin đứng trong mạng lưới các thành phố thông minh trong khu vực và trên thế giới trong tương lai không xa.
Hơn 30 năm gắn bó với nghề.
Bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu, tổ trưởng sản xuất tổ môi trường số 1 chi nhánh Hoàn Kiếm.
Công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Luôn sẵn sàng làm tăng ca với sự tận tâm và trách nhiệm.
Bà và các chị em trong tổ luôn nỗ lực bảo đảm vệ sinh môi trường cho thành phố.
Luôn xanh, sạch, đẹp.
Với sự gắn bó trách nhiệm ấy, bà vinh dự được thành phố Hà Nội vinh danh là công dân thủ đô ưu tú năm 2015.
Cùng với chiếc chổi tre, xe đầy.
Bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu và những người phụ nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Đi khắp các con phố quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm để thu gom rác.
Vốn tính cẩn thận, trách nhiệm, bà Hiếu luôn cần mẫn, nỗ lực hoàn thành tốt công việc được giao.
Thu dọn sạch sẽ rác thải, giữ sạch đẹp đường phố.
Với bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu, công việc thu gom rác như ngấm vào máu thịt của mình vậy.
Đặc thù của chúng tôi là duy trì là ngoài đường.
Thường là công việc rất là nặng nhọc và độc hại.
Lượng rác thì rất là.
Lớn, thu rác nhà dân và thu rác cơ quan hợp đồng, rồi quét hè, quét đường.
Quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm này, nhất là vào những cái dịp lễ Tết hoặc là những cái vào ngày cuối tuần.
Là lượng người rất là đông, xả rác rất là nhiều.
Mà trong khi đấy ca ngày thì chỉ có 5 công nhân thôi.
Vẫn cứ phải thu gom, cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
tổ môi trường số một có mười năm công nhân
Có 15 công nhân.
Có nhiều người còn rất trẻ.
Bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu thường xuyên gần gũi.
Tận tình hướng dẫn những công nhân trẻ mới vào làm việc.
Chị Hiếu là một người tổ trưởng rất là gương mẫu và mẫu mực.
Luôn bảo ban chị em nhiệt tình.
Những cái chị em nào mà làm kiểu như là chưa đúng quy trình hoặc là gì.
Là chị rất bảo nhẹ nhàng, không bao giờ cáu gắt.
Chị em công nhân môi trường chúng tôi rất mong muốn.
Người dân cũng như các du khách.
Và
Nâng cao ý thức về vệ sinh môi trường.
Xả rác đúng nơi quy định.
Dù có nhiều đóng góp cho thủ đô.
Song bà Hiếu không mong mỏi gì cho mình.
Chỉ bày tỏ suy nghĩ.
Làm sao người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Không vứt rác bừa bãi.
Để những công nhân vệ sinh môi trường.
Bớt đi mệt nhọc.
Góp phần xây dựng hình ảnh Hà Nội.

Vừa qua tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã diễn ra hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan.

diễn đàn hợp tác á âu a sem lần thứ mười ba

dự hội nghị có năm mươi ba đoàn đại biểu là các tổng cục trưởng
dự hội nghị có năm mươi ba đoàn đại biểu là các tổng cục trưởng

Cơ quan hải quan của các nước thành viên ASEM.
tổng thư ký tổ chức hải quan thế giới
Chức Hải quan Thế giới, Liên minh châu Âu.
Và đại diện đại sứ quán các nước thành viên ASEM tại Việt Nam.

Các nội dung thảo luận của hội nghị xoay quanh.
bốn ưu tiên trong hợp tác hải quan giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín

thông qua tại a sem mười hai năm hai nghìn mười bảy diễn ra tại đức

Đó là thuận lợi thương mại và an ninh chuỗi cung ứng.
Đấu tranh chống hàng giả và thực thi quyền sở hữu.

Xã hội và môi trường, kết nối cộng đồng và tầm.

Hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan Diễn đàn Hợp tác Á.
lần thứ mười ba là cơ hội để nâng cao vị thế của hải quan việt nam
Là cơ hội để nâng cao vị thế của hải quan Việt Nam.
bên cạnh các chủ đề thảo luận nêu trên hải quan việt nam

Đề xuất hội nghị tập trung vào chủ đề chiến dịch hải quan.

Thưa quý vị, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có công văn.
Gửi Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc kiểm tra xử lý việc chuyển quyền sử dụng đất.
Không đúng quy định tại các dự án nhà ở sai phép, không phép.

Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, thời gian qua, tại một số địa phương có tình trạng nhiều chủ đầu tư giao bán nhà đất thuộc các dự án nhà ở không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Hoặc các dự án chưa được nhà nước giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, hoặc các dự án không đủ điều kiện chuyển quyền sử dụng đất, bán nhà ở và tình trạng nhiều người đã mua hoặc nộp tiền cọc để nhận chuyển nhượng nhà, đất tại các dự án không phép, sai phép nêu trên.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, việc bán mua nhà đất này đã vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai, gây rủi ro cho người mua nhà đất, tác động xấu đến thị trường bất động sản.
Nhân dịp kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 năm 2004, 13 tháng 10 năm 2019, chiều ngày 9 tháng 10, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị doanh nhân kiều bào đồng hành với doanh nhân.
tại hội nghị các doanh nhân việt nam đồng hành với doanh nhân tp hcm
Chuyên gia đánh giá sự gia tăng lượng kiều hối chuyển về địa bàn thành phố trong năm nay chủ yếu do người Việt Nam ở nước ngoài đang tăng lên, đặc biệt là lực lượng lao động Việt Nam tại các nước.
Theo thống kê, kiều hối chuyển về địa bàn thành phố Hồ Chí Minh qua hệ thống ngân hàng thương mại, tổ chức kinh tế trực tiếp nhận và chi trả ngoại tệ 9 tháng đầu năm 2019 khoảng 3,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 7% so với năm ngoái.
Cả năm ước đạt khoảng 5 tỷ đô la Mỹ. Cơ hội đầu tư vào Việt Nam và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng ngày càng thu hút kiều bào chuyển tiền về nước đầu tư, mở rộng sản xuất kinh doanh.
Trong phần tiếp theo, khắc phục mặt đường nút giao Túy Loan trước ngày 15 tháng 10.
Mùa rổi bội thu đem lại thu nhập kinh tế cho người dân Hòa Bình.
Bền vững lâu dài. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu việc sửa chữa khắc phục phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 10.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, tuyến đường này đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3 người, bị thương 1 người.
Gần đây trên nhiều tuyến đường chính tại thành phố Hồ Chí Minh, ngành giao thông thành phố đã triển khai hình thức sơn biển báo quy định tốc độ ngay trên mặt đường.
Đây được xem là một trong những giải pháp góp phần nâng cao ý thức chấp hành quy định luật giao thông đường bộ tại tp hcm.
Hai tuyến đường được lựa chọn triển khai sơn biển báo tốc độ trên mặt đường là.
Mai Chí Thọ quận 2 và Võ Văn Kiệt nối quận 1 với quận 5, quận 8.
Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn cho biết, với loại biển báo này.
Người đi đường dễ nhận biết hơn biển báo truyền thống vì nằm ngay tầm mắt khi điều khiển phương tiện.
Các biển báo tốc độ bằng vạch sơn nằm ở khu vực giao lộ và khoảng cách giữa các vị trí cách nhau 500 mét.
Thực tế tại nhiều quốc gia khác, hình thức sơn biển báo tốc độ trên mặt đường.
Được áp dụng phổ biến và đã cho thấy hiệu quả.
Sau hai tuyến đường trên, được biết, ngành giao thông tp hcm sẽ triển khai nhân rộng ra nhiều tuyến giao thông khác.
Kỳ vọng đây là một trong nhiều giải pháp giúp kéo giảm ung tắc giao thông và giảm tai nạn hiện nay.
Chiều ngày 9 tháng 10, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị đối thoại.
Giải pháp phát triển doanh nghiệp nữ và phụ nữ khởi nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi đối thoại, các hội viên phụ nữ, chủ doanh nghiệp nữ đã đưa ra các câu hỏi.
Thắc mắc, tập trung vào các nội dung phát triển doanh nghiệp.
Ý kiến của các chị em phụ nữ đã được đại diện lãnh đạo các sở ban ngành liên quan.
Trả lời và tư vấn trực tiếp tại buổi đối thoại.
Qua đó giúp chị em hội viên phụ nữ, các nữ doanh nhân có thêm kiến thức về sản xuất.
Kinh doanh, tạo động lực cho phụ nữ có ý tưởng kinh doanh mạnh dạn khởi nghiệp.
Đồng thời giúp các nữ kinh doanh hộ cá thể, nữ doanh nghiệp nắm bắt các chính sách.
Pháp luật của nhà nước, định hướng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để sản xuất, kinh doanh có hiệu quả hơn.
9 giải pháp sáng tạo hàng đầu để tăng khả năng tiếp cận cho người khuyết tật.
Đã được trình bày tại vòng chung kết thử thách SDG Việt Nam.
Cuộc thi đổi mới đầu tiên để tạo điều kiện cho cộng đồng người khuyết tật.
Điểm đặc biệt là vòng chung kết diễn ra vào trước Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Kỳ vọng mang đến sự thúc đẩy một phương thức kinh doanh mới.
Doanh nghiệp với phương châm không ai bị bỏ lại phía sau.
Qua 3 tháng triển khai với các khóa huấn luyện đào tạo.
chương trình tăng tốc khả năng
Khởi nghiệp, tư vấn kỹ thuật và kết nối đầu tư.
Chín đội xuất sắc được lựa chọn từ hơn 30 đội thi tiềm năng.
Đã mang đến những ý tưởng kinh doanh sáng tạo.
Để khắc phục các vấn đề về khả năng tiếp cận mà người khuyết tật phải đối mặt.
Từ việc sử dụng AI trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ trẻ tự kỷ và gia đình trẻ tự kỷ.
Đầu kéo xe lăn nhỏ gọn, sử dụng pin để di chuyển đường dài.
Cho đến kính công nghệ thông minh giúp người dùng khuyết tật vận động điều khiển.
Các thiết bị điện tử thông qua chuyển động trên khuôn mặt.
Cuộc thi là một phần của các hoạt động Impact Tech Fest.
Với mục đích cải thiện cuộc sống cho 6,2 triệu người khuyết tật Việt Nam.
Do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP hợp tác với Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp Sáng tạo Quốc gia.
Trực thuộc Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trong 9 tháng qua, nhờ có chính sách phát triển hợp lý và làm tốt công tác bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản mà các điểm du lịch trên địa bàn tỉnh luôn thu hút rất đông du khách.
Đến nay, tổng doanh thu từ các hoạt động du lịch của Quảng Nam đạt hơn 4.400 tỷ đồng.
Tăng gần 18% so với cùng kỳ năm trước.
Theo thống kê từ các địa phương, tổng lượt khách lưu trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong 9 tháng là gần 3 lượt, tăng 7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thu nhập xã hội từ du lịch ước đạt 10.340 tỷ đồng.
Những năm gần đây, tỉnh Quảng Nam đã và đang đẩy mạnh phát triển du lịch.
Để trở thành một trong những điểm đến thú vị của Việt Nam.
Cụ thể năm 2018, Quảng Nam đã đưa vào nhiều sản phẩm du lịch mới để phục vụ.
Như sâu diễn ký ức Hội An, khai trương công viên văn hóa chủ đề ấn tượng Hội An.
Khu nghỉ dưỡng và vui chơi Nam Hội An và đã giành nhiều giải thưởng du lịch do các tổ chức.
Tạp chí, trang mạng uy tín bình chọn.
Ngày 9 tháng 10, tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 và phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới.
Sau 10 năm triển khai thực hiện, đến nay tổng nguồn vốn tỉnh Hà Nam đã huy động thực hiện.
Chương trình xây dựng nông thôn mới là trên 14.633 tỷ đồng.
Đã thực hiện bê tông hóa trên 1.900.
Đường giao thông thôn xóm, 500 km đường trục xã, hỗ trợ đá, cấp phối để cứng hóa trên 1.000 km đường trục chính nội đồng.
Tỉnh Hà Nam đã công nhận 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt 100% số xã.
Vượt 49 xã so với mục tiêu nghị quyết Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Thủ tướng Chính phủ đã công nhận 4 huyện, thành phố hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Nhân dịp này, nhiều tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Nam đã được các cấp khen thưởng.
Tỉnh Quảng Bình mới đây cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau mười năm triển khai, đến nay Quảng Bình đã có 62 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến trong năm 2019 sẽ có thêm 9 xã cán đích nông thôn mới.
Trong 10 năm qua, người dân trong toàn tỉnh đã đóng góp trên 870 tỷ đồng.
Đến cuối năm 2018, thu nhập của cư dân nông thôn đạt 30,4 triệu đồng một người một năm.
Tăng gấp 3 lần so với năm 2010. Cao.
Hơn 2,5 triệu đồng so với các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ.
Tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm nhanh, hiện chỉ còn 6,7.
Nhân dịp này, 7 tập thể đã được tỉnh tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Những năm gần đây, do nhu cầu của thị trường ẩm thực trong nước ngày càng phong phú.
Hạt dổi trở thành gia vị đặc sản ưa thích của nhiều người.
Với ưu điểm không mất nhiều công chăm sóc, sản phẩm là hạt dễ thu hoạch bảo quản.
Chính vì vậy, cây dổi đã và đang trở thành cây trồng chủ lực.
Mang lại nguồn thu nhập cao cho người dân.
Đây là hướng đi giúp xóa đói giảm nghèo và tiến tới làm giàu của người dân xã Trí Đạo, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Gia đình anh Bùi Văn Lanh năm nay thu hoạch đạt trên 2 tạ hạt và ươm gần 4 vạn cây rổi giống.
Với giá 500 đồng một kg hạt tươi và gần 2 triệu đồng một kg hạt khô.
Đã cho gia đình anh thu nhập trên 300 triệu đồng một năm.
Nhờ cây rổi, cuộc sống của gia đình anh Lanh.
Đã có nhiều thay đổi, vật dụng cơ bản trong gia đình đã được mua sắm.
Và có điều kiện hơn để chăm lo cho con cái học hành.
Là một trong những người phát triển ươm, ghép giống rổi đầu tiên của xã Trí Đạo.
Nên khách hàng tin tưởng lựa chọn cây giống của gia đình ông Bùi Văn Bun.

Ông cũng sẵn sàng đến tận vườn để hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật trồng.
Chăm sóc cây rổi cho người đến mua.
Hiện gia đình ông Bun nhận hợp đồng chuyển giao kỹ thuật trồng dổi cho nhiều khách hàng.
Đến từ các tỉnh Lai Châu, Sơn La và cả các tỉnh vùng Tây Nguyên.
Viện Khoa học Lâm nghiệp thì về là ghép rồi chuyển đổi cái cây ghép cho bà con, dạy bà con.
Từ đấy rồi bà con ở xóm một là ươm, hai là ghép.
Kế hoạch của Ủy ban nhân dân thì tới đây thì tiếp tục để mà đẩy mạnh.
Chỉ đạo trồng mới các cái đất bãi bằng và đẩy mạnh cái công tác là ươm ghép.
Và tìm các cái đầu mối để mà bao tiêu sản phẩm, đặc biệt là cái cây ươm và cây ghép.
Khi cây rổi ở rừng tự nhiên không còn nhiều.
Hạt dổi Chí Đạo đã trở thành đặc sản bởi trữ lượng tinh dầu cao và mùi vị thơm.
Giá trị của cây dổi được khẳng định khi nhãn hiệu tập thể hạt dổi Lạc Sơn.
Được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận bảo hộ ngày 18 tháng 12 năm 2014.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.